Ngày 4 tháng 9, tài xế Nguyễn Văn Tranh, 31 tuổi, quê Thừa Thiên Huế, đã cùng nhân viên hãng taxi hàng không kiểm tra phương tiện để thực hiện giao ca.
Thì phát hiện có ví để quên của khách. Trong ví có hơn 1.400 đô la Mỹ và gần 12 triệu đồng Việt Nam.
Qua kiểm tra mã OTP của hóa đơn mua hàng, anh Tranh biết được vị khách để quên ví trên ô tô là một phụ nữ đến từ Hàn Quốc.
Hành khách cuối cùng mà anh trả trên đường Ngô Quyền, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vào đêm qua.
Ngay khi nhận được thông báo từ anh Nguyễn Văn Tranh, nữ du khách mới phát hiện ra mình mất ví và đến nhận lại ví tiền.
Để bày tỏ sự cảm kích của mình với hành động của anh Nguyễn Văn Tranh và ban điều hành của hãng, nữ du khách đã ủng hộ vào quỹ công đoàn của công ty 1,5 triệu đồng.